Tổng cục Quản lý thị trường vừa có lệnh tăng cường kiểm tra siết chặt biên giới, ngăn chặn hàng lậu dịp Trung thu năm nay.
Đồng thời các loại bánh sản xuất theo phương thức truyền thống, bánh trung thu tự làm cũng vào tầm kiểm soát chặt.
Cụ thể, công văn của Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương nêu rõ, bánh trung thu, rượu, bia, nước giải khát.
Bánh mứt, kẹo, sữa chế biến, dầu thực vật, sản phẩm chế biến từ bột là những mặt hàng được tiêu thụ nhiều mỗi dịp Tết Trung thu.
Do đó, để góp phần bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết Trung thu năm 2019.
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố đẩy mạnh kiểm tra việc vận chuyển, sản xuất.
Kinh doanh các nguyên liệu làm bánh trung thu như nhân bánh, mứt bí, hạt dưa, lạp xưởng, nước đường, mỡ, trứng muối.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Được phân công quản lý, đặc biệt lưu ý kiểm tra các cơ sở sản xuất bánh trung thu quy mô lớn, đầu mối cung cấp.
Địa điểm tập kết nguồn hàng, các khu vực biên giới và các tỉnh thành phố dọc theo tuyến vận chuyển từ biên giới vào nội địa.
Ngoài ra, sản phẩm bánh trung thu sản xuất theo phương thức truyền thống.
Bánh trung thu tự làm không công bố chất lượng sẽ là đối tượng được kiểm soát chặt.